Trưa ngày 21 tháng 3 năm 2024, ngay sau khi bế mạc kỳ họp bất thường lần thứ 6 Quốc hội khóa 15 tại nhà Quốc hội.
Tổng thư ký Quốc hội Bùi Văn Cường đã có công văn số 3431 về thông cáo báo chí kết quả kỳ họp.
Toàn văn thông cáo như sau.
Sáng ngày 21 tháng 3 năm 2024, kỳ họp bất thường lần thứ 6 Quốc hội khóa 15 đã diễn ra tại nhà Quốc hội.
Thủ đô Hà Nội, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ để thực hiện các nội dung.
Nghe báo cáo của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về việc cho thôi nhiệm vụ đại biểu Quốc hội khóa 15 đối với ông Trần Tuấn Anh thuộc đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Khánh Hòa.
xem xét miết nhiệm chức vụ chủ tịch nước cộng hòa xã hội chủ nghĩa việt nam nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Và cho thôi làm nhiệm vụ đại biểu Quốc hội khóa 15 đối với ông Võ Văn Thưởng thuộc đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Đà Nẵng. Xem xét bãi nhiệm đại biểu Quốc hội khóa 15 đối với bà Hoàng Thị Thúy Lan thuộc đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Vĩnh Phúc. Sau khi nghe trình bày các báo cáo, tờ trình, ý kiến phát biểu của ông Võ Văn Thưởng.
Quốc hội đã tiến hành thảo luận, bỏ phiếu kín và thông qua nghị quyết về việc miễn nhiệm chức vụ Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam nhiệm kỳ 2021.
Và cho thôi làm nhiệm vụ đại biểu Quốc hội khóa 15 đối với ông Võ Văn Thưởng thuộc đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Đà Nẵng.
Nghị quyết về việc bãi nhiệm đại biểu Quốc hội khóa 15 đối với bà Hoàng Thị Thúy Lan.
Thuộc đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Vĩnh Phúc.
Trước đó vào ngày 5 tháng 2, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã họp để xem xét cho ý kiến về việc cho thôi làm nhiệm vụ đại biểu Quốc hội khóa 15.
Đối với ông Trần Tuấn Anh thuộc đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Khánh Hòa, đơn vị bầu cử số 1 tỉnh Khánh Hòa.
Vào ngày 30 tháng 1 năm 2024, ông Trần Tuấn Anh đã có đơn xin thôi làm nhiệm vụ đại biểu Quốc hội.
Căn cứ tờ trình của Ban Công tác đại biểu và kết quả biểu quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội tại phiên họp ngày 5 tháng 2.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã ban hành nghị quyết số 972 về việc cho thôi làm nhiệm vụ đại biểu Quốc hội khóa 15.
Đối với ông Trần Tuấn Anh thuộc đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Khánh Hòa, đơn vị bầu cử số 1 tỉnh Khánh Hòa.
Trước đó vào tháng 1 năm 2024, Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã đồng ý để ông Trần Tuấn Anh thôi giữ chức vụ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13.
Sáng ngày 21 tháng 3 tại Hà Nội đã diễn ra kỳ họp bất thường thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Để xem xét công tác nhân sự thuộc thẩm quyền của Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ chủ trì kỳ họp.
Tại phiên họp, Quốc hội đã nghe Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn.
Trình bày tờ trình của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về việc miễn nhiệm chức vụ.
chủ tịch nước cộng hòa xã hội chủ nghĩa việt nam nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Và cho thôi làm nhiệm vụ đại biểu Quốc hội khóa 15 đối với ông Võ Văn Thưởng.
Ông Võ Văn Thưởng sinh năm 1970, là cán bộ lãnh đạo chủ chốt của Đảng và Nhà nước.
Được đào tạo cơ bản, trưởng thành từ cơ sở, được phân công giữ nhiều chức vụ lãnh đạo quan trọng của Đảng và Nhà nước.
Tuy nhiên vừa qua, theo báo cáo của Ủy ban Kiểm tra Trung ương và các cơ quan chức năng.
Ông đã vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm.
Quy định về trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên, trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị.
Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
và chịu trách nhiệm người đứng đầu theo các quy định của Đảng và pháp luật của nhà nước.
Nhận thức rõ trách nhiệm trước Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Ông Võ Văn Thưởng đã có đơn xin thôi giữ các chức vụ được phân công và nghỉ công tác.
Sau khi nghe ông Võ Văn Thưởng phát biểu ý kiến.
Quốc hội đã thảo luận tại đoàn về tờ trình của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Tiếp đó, Quốc hội đã bỏ phiếu kín về biểu quyết thông qua nghị quyết.
Về việc miễn nhiệm chức vụ Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Nhiệm kỳ 2021-2026 và cho thôi làm nhiệm vụ đại biểu Quốc hội khóa 15 đối với ông Võ Văn Thưởng.
Theo quy định tại khoản 5 điều 88 Hiến pháp.
Chủ tịch nước giữ chức vụ Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng và An ninh.
Vì vậy, khi Quốc hội miễn nhiệm chức danh Chủ tịch nước.
Thì đương nhiên ông Võ Văn Thưởng cũng thôi chức danh Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng An ninh.
Trước đó vào chiều ngày 20 tháng 3.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 đã họp xem xét cho ý kiến.
Về việc cho thôi giữ các chức vụ, nghỉ công tác đối với ông Võ Văn Thưởng.
Thông cáo của Văn phòng Trung ương Đảng cho biết.
Ban Chấp hành Trung ương đánh giá.
Ông Võ Văn Thưởng là cán bộ lãnh đạo chủ chốt của Đảng và Nhà nước.
Được đào tạo cơ bản, trưởng thành từ cơ sở.
Được phân công giữ nhiều chức vụ lãnh đạo quan trọng của Đảng và Nhà nước.
Tuy nhiên vừa qua, theo báo cáo của Ủy ban Kiểm tra Trung ương và các cơ quan chức năng.
Ông đã vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm.
Quy định về trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên.
Trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị.
Ủy viên Ban Bí thư.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Và chịu trách nhiệm người đứng đầu theo các quy định của Đảng và pháp luật của nhà nước.
Những vi phạm, khuyết điểm của ông Võ Văn Thưởng đã gây dư luận xấu.
Làm ảnh hưởng đến uy tín của Đảng, nhà nước và cá nhân ông.
Nhận thức rõ trách nhiệm trước Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Ông Võ Văn Thưởng đã có đơn xin thôi giữ các chức vụ được phân công và nghỉ công tác.
Căn cứ quy định hiện hành của Đảng, Nhà nước và xem xét nguyện vọng của ông Võ Văn Thưởng.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng đồng ý để ông Võ Văn Thưởng thôi giữ các chức vụ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
chủ tịch hội đồng quốc phòng ban ninh nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
đây là hội nghị bất thường lần thứ sáu của ban chấp hành trung ương kể từ đầu nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Sau hội nghị trung ương hôm nay, Quốc hội sẽ họp bất thường để quyết định vị trí chủ tịch nước.
Đầu nhiệm kỳ khóa 13 năm 2021, Bộ Chính trị có 18 ủy viên.
Đến nay còn 14 ủy viên do 4 người xin thôi nhiệm vụ.
Số ủy viên Trung ương Đảng cả dự khuyết từ 200 hiện còn 179.
Ông Võ Văn Thưởng, 54 tuổi, thạc sĩ triết học, quê tại huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long.
Là chủ tịch nước trẻ tuổi nhất khi nhậm chức.
Ông là Ủy viên Bộ Chính trị khóa 12, 13, Bí thư Trung ương Đảng khóa 12, 13.
Ủy viên Trung ương Đảng khóa 10 dự khuyết, 11, 12, 13, đại biểu Quốc hội khóa 12.
Ông Võ Văn Thưởng trưởng thành từ cán bộ đoàn và kinh qua nhiều chức vụ quan trọng.
Từ địa phương đến trung ương.
Như Bí thư Thành đoàn Tp Hcm, Bí thư thứ nhất Trung ương Đoàn.
Chủ tịch Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc gia về Thanh niên Việt Nam.
Tháng 8 năm 2011, ông được Bộ Chính trị phân công giữ chức vụ Bí thư Tỉnh ủy Quảng Ngãi.
Đến tháng 4 năm 2014, ông làm Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh nhiệm kỳ 2010.
Và được Bộ Chính trị phân công điều hành công tác Thành ủy Tp hcm.
Tháng 1 năm 2016, ông được Đại hội 12 của Đảng bầu vào Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Và được Trung ương bầu vào Bộ Chính trị.
Tháng 2 năm 2016, ông được Bộ Chính trị phân công tham gia Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Giữ chức vụ trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đến Đại hội 13 của Đảng, ông Võ Văn Thưởng tái đắc cử Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
và được Trung ương bầu vào Bộ Chính trị.
Ông Võ Văn Thưởng được Bộ Chính trị phân công giữ chức Thường trực Ban Bí thư.
Từ tháng 2 năm 2021 đến tháng 3 năm 2023.
Ngày 2 tháng 3 năm 2023, tại kỳ họp bất thường lần thứ tư Quốc hội khóa 15.
Ông Võ Văn Thưởng được bầu giữ chức Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam cho đến nay.
Theo thông báo của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Sau khi Quốc hội miễn nhiệm chức Chủ tịch nước với ông Võ Văn Thưởng.
Phó Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân sẽ giữ quyền Chủ tịch nước.
Cho đến khi Quốc hội bầu ra chủ tịch nước mới.
Đây là lần thứ hai bà được giao nhiệm vụ này, lần đầu là vào ngày 18 tháng 1 năm 2023.
Sáng ngày 21 tháng 3, tại kỳ họp bất thường lần thứ 6.
Quốc hội khóa 15, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thông báo về việc thực hiện quyền Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo đó, Ủy ban Thường vụ Quốc hội thông báo.
Bà Võ Thị Ánh Xuân, Phó Chủ tịch nước giữ quyền Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Cho đến khi Quốc hội bầu ra chủ tịch nước mới.
Việc này được căn cứ vào Hiến pháp, Luật tổ chức Quốc hội.
Nghị quyết kỳ họp bất thường lần thứ 6, Quốc hội khóa mười năm.
Kết luận của Bộ Chính trị về việc phân công Ủy viên Trung ương Đảng giữ quyền Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Đây là lần thứ hai bà Võ Thị Ánh Xuân giữ quyền Chủ tịch nước.
Hơn một năm trước, ngày 18 tháng 1 năm 2023.
Bà Võ Thị Ánh Xuân cũng giữ quyền Chủ tịch nước thay cho ông Nguyễn Xuân Phúc, được Quốc hội miễn nhiệm.
Bà Xuân giữ cương vị này gần 2 tháng.
Cho tới khi ông Võ Văn Thưởng được Quốc hội bầu làm Chủ tịch nước vào ngày 2 tháng 3 năm 2023.
Bà Võ Thị Ánh Xuân, sinh ngày 8 tháng 1 năm 1970, quê ở xã Thới Sơn, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Trình độ chuyên môn là cử nhân sư phạm hóa học, thạc sĩ chuyên ngành quản lý công.
Bà là Ủy viên Trung ương Đảng khóa 11 dự khuyết 12, 13, đại biểu Quốc hội khóa 14.
Bà Võ Thị Ánh Xuân trưởng thành từ một giáo viên trường phổ thông trung học Mỹ Thới, thị xã Long Xuyên.
Bà làm chuyên viên nghiên cứu tổng hợp, Văn phòng Tỉnh ủy An Giang.
Từ năm 2001 đến năm 2010.
Bà đảm nhận các vị trí Phó Chủ tịch, Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh An Giang.
Phó trưởng Ban Dân vận Tỉnh ủy, Bí thư Thị ủy Tân Châu.
Sau đó, bà giữ chức Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh, Phó Bí thư Tỉnh ủy An Giang.
Ngày 2 tháng 10 năm 2015.
Bộ Chính trị điều động, phân công và chỉ định.
Bà đảm nhận chức Bí thư Tỉnh ủy An Giang, nhiệm kỳ 2010 đến 2015.
Ngay sau đó, Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 10, nhiệm kỳ 2015 đến 2020.
Đã bầu bà giữ chức Bí thư Tỉnh ủy và tái đắc cử Bí thư Tỉnh ủy An Giang nhiệm kỳ 2020 đến năm 2025.
Ngày 6 tháng 4 năm 2021.
Tại kỳ họp thứ 11, Quốc hội khóa 14.
Bà Võ Thị Ánh Xuân được bầu làm Phó Chủ tịch nước.
Và tái cử chức danh này tại kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 15 vào tháng 7 năm 2021 cho đến nay.